Nhiều năm nay, việc thiếu nước sản xuất và sinh hoạt đối với người dân các xã vùng cao của tỉnh Lai Châu đã trở nên phổ biến.
Đã có nhiều kiến nghị của người dân lên các cơ quan chức năng, cũng đã có những cuộc khảo sát.
Nhưng mà đến nay thì tình trạng thiếu nước trầm trọng vẫn xảy ra ở các xã vùng cao.
Và ảnh hưởng lớn đến sản xuất cũng như là sinh hoạt của người dân.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Mù Sang, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Xã Mù Sang, huyện Phong Thổ mỗi năm có 8 trên 10 bản thiếu nước trong 7 tháng.
Không có nước, người dân phải tự xách can đi xa từ 4 đến 10 km để lấy nước về phục vụ nhu cầu sinh hoạt.
Hàng năm thông qua các đợt tiếp xúc cử tri, người dân cũng đã nhiều lần kiến nghị lên các cấp có thẩm quyền.
Nhưng các đề án dự án đến thời điểm này vẫn đang nằm trên giấy.
Còn người dân vẫn đang hàng ngày mong ngóng chờ đợi và khốn khổ vì thiếu nước sinh hoạt.
Xã Mù Sang thì hiện nay là có là 10 bản, thì trong đó là thiếu nước là.
8 trên 10 bản đều thiếu nước sinh hoạt hàng năm.
Một năm ấy là thiếu nước trầm trọng của một năm là phải đến từ tháng 1 cho đến mất khoảng 7 tháng không có nước.
Qua cái hội nghị cử tri, đồng thời là bà con là cũng có ý kiến là mong muốn là được Đảng, Nhà nước quan tâm và đầu tư cái nguồn nước cho bà con nhân xã Mù Sang.
Năm 2017, 2018 thì đối với Ủy ban tỉnh giao Sở Nông nghiệp cùng với Ủy ban nhân huyện.
Đã lên các.
Địa bàn này khảo sát, kiểm tra và đưa ra những các cái phương án để mà đảm bảo nước sinh hoạt cho đồng bào vùng cao.
Thế thì đến năm ngoái thì cũng đã có các cái dự án huyện trình cho Sở Nông nghiệp đã thẩm định và đã giao để thực hiện cái này.
Đúng ra là chúng tôi là thực hiện từ cuối năm 2018. Nhưng mà do việc phê duyệt cái đề án này nói chung là cũng còn có những cái mà nó còn đang.

hiện tại ngoài xã mù sang và bốn xã bắc giao san của huyện phong thổ tỉnh lai châu còn nhiều xã vùng cao cũng thiếu nước trầm trọng

nó có một số mục tiêu rất vui không hề khắc chấp nhưng là điều gì đó hợp với những cấp ứng nghiệp được tổ chức

Tư các công trình nước giúp.
vậy thì cái kéo của bạn này phải không